Yên Thượng là xã đặc biệt khó khăn của huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Kinh tế chậm phát triển, chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp.
Và hiện nay có hơn 600 hộ dân trên địa bàn đang phải sống trong cảnh thiếu nước sạch sinh hoạt.
Để hiểu rõ hơn những khó khăn của người dân tại địa phương này.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Tình trạng khát nước sạch sinh hoạt hợp vệ sinh tại xã Yên Thượng diễn ra nhiều năm qua.
Nguyên nhân chính do địa hình đồi núi cao, khan hiếm các mạch nước ngầm.
Trước thực tế đó, nhà nước đã hỗ trợ vốn để xây dựng các công trình nước sinh hoạt phục vụ nhu cầu của nhân dân.
Tuy nhiên, 12 công trình được đầu tư xây dựng từ năm 2004 đến năm 2017.
Đến nay đã hư hỏng toàn bộ hệ thống dẫn vào bể chứa nước.
Hầu hết đường ống dẫn nước đã dỉ xét, gãy ngầm, dẫn đến tình trạng bể chứa nước đều bỏ hoang.
Vì vậy người dân trong xã buộc phải tự đầu tư mua ống dẫn nước từ các khe suối phục vụ nhu cầu sinh hoạt hàng ngày.
Nhiều đường ống nước chỉ bằng ngón tay cái, được kéo chằng chịt như mạng nhện, vắt vẻo qua các hẻm núi, cột điện, cánh đồng, có điểm dài hơn 3 km để dẫn nước về nhà.
Tuy nhiên, thiết bị dẫn nước đều là ống nhựa, chỉ dùng được một thời gian ngắn là bị gãy, đứt, hư hỏng.
Các hộ là cái đường dây dân là đường ống nước ấy cũng hỏng rồi mà không sử dụng được nữa. Bây giờ các hộ dân là tự là đi mua cái đường dây là vác về nhà để sử dụng ạ. Các ống nước do người dân tự lắp đặt không bảo đảm an toàn do người đi nương làm rẫy hay chặt nhầm, trâu bò kéo đứt nên các hộ dân thường xuyên phải kiểm tra đường ống dẫn nước về nhà.
Ngoài ra vào mùa khô, nguồn nước khan hiếm nên nhiều hộ dân sinh sống tại khu vực đầu nguồn không muốn cho người dân xóm dưới kéo nước về.
Đặc biệt có tình trạng cắt ống dẫn nước, rút ống dẫn ra khỏi nguồn nước, khiến người dân sinh sống tại các xóm dưới rất bức xúc.
Theo trạm y tế xã Yên Thượng, người dân xã Yên Thượng trực tiếp sử dụng nguồn nước chưa qua kiểm nghiệm, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mắc các bệnh như da liễu và tiêu hóa.
Trước thực trạng thiếu nước sạch sinh hoạt, hợp vệ sinh, chính quyền xã đã tích cực tuyên truyền nhân dân nâng cao ý thức bảo vệ, giữ gìn các mạch nước ngầm hiện có.
Chính quyền cũng vận động các hộ sinh sống tại khu vực đầu nguồn nước tạo điều kiện hỗ trợ người dân xóm dưới được sử dụng nước.

Vẫn chưa tạo sự thống nhất từ khâu quy hoạch, bảo quản tài sản công, phát huy hiệu quả sức mạnh đoàn kết nên mới dẫn đến tình trạng thiếu nước sạch tại xã như hiện nay.